Kịp thời bắt lấy những cơ hội hỗ trợ từ tỉnh và huyện.
Thanh Lương không ngừng liên kết, thu hút các doanh nghiệp đầu tư vào địa bàn.
Nhờ thế mà lực lượng lao động địa phương được tham gia vào các nhà máy xí nghiệp.
Họ từ những nông dân chỉ quen cày sâu cuốc bẫm.
Được học nghề để trở thành công nhân.
Tạo điều kiện để cho đối tượng lao động này tiếp cận với lại các công ty, các doanh nghiệp, các khu công nghiệp.
Chính cái chỗ này là một cái nguồn thu nhập rất lớn cho địa phương.

Công nhân như mình thì là đều, tức là đời sống đều được nâng cao.
Thu nhập ổn định và trong gia đình thì có nhiều đổi mới.
Làng tôi ai cũng đáng yêu, đoàn kết thân ái, sớm chiều giúp nhau.
Tình làng nghĩa xóm trước sau, chung lưng đấu cật bên nhau xây đời.
Từ những nhà vách đất thì đã trở thành.
Những nhà xây ngói mới, thế rồi thì những.
Bây giờ thì có những cái nhà lên 2-3 tầng rất đẹp theo kiểu villa.
Như vậy là chúng tôi rất phấn khởi với cái sự phát triển của làng.
Và đó chính là do sự lãnh đạo của Đảng.
Và nhất là cái đảng bộ xã chúng tôi đã đoàn kết một lòng.
Và lãnh đạo cho nhân dân là cộng đồng trách nhiệm.
Và cùng nhau xây dựng làng xã ngày càng phát triển vươn lên.
Nhiều người dân vẫn phát biểu với chúng tôi rằng là chúng ta cũng chẳng kém gì thành phố.
Người ta nói Thanh Lương đã đổi thay diệu kỳ.
Xã nghèo những thủa mà mỗi người chỉ thu nhập 10 triệu đồng một năm.
Nay thay vào đó là con số gấp 4 lần.
Chỉ trong vòng 8 năm, từ hàng trăm hộ nghèo.
Giờ ở đây chỉ còn chưa đầy 30 nhà khó khăn.
Cũng nhờ thế mà Thanh Lương được chọn trở thành xã điểm.
Trong xây dựng nông thôn mới của toàn huyện Vĩnh Bảo.
Có lẽ là trong giai đoạn kháng chiến chống Mỹ và cho đến nay.
Thì chưa thấy một cái giai đoạn nào mà có một cái cơ hội thuận lợi cho những năm gần đây để có thu nhập.
Nông thôn mới là sức sống mới và cái niềm vui mới của bà con nhân dân xã Thanh Lương.
Chúng tôi cũng rất là mừng và mừng cho dân, mừng cho Đảng.
Nếu mà cứ đà theo phát triển như thế này thì mình rất cảm thấy phấn khởi.
Tức là cuộc sống cảm thấy muốn sống.
Vì nông thôn mới đẹp tươi, vì làng vì mọi con người.
Chúng ta cho làng thành bản hùng.
Ca, ấm no hạnh phúc, mọi nhà đều vui.